Trước bối cảnh nguồn cung ứng điện giai đoạn 2023-2025 và các năm tiếp theo sẽ gặp nhiều thách thức, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà vừa ký chỉ thị số 20 về việc tăng cường tiết kiệm điện.
phó thủ tướng trần hồng hà vừa ký chỉ thức phó thủ tướng trần hồng hà vừa ký chỉ số hai mươi về việc tăng cường tiết kiệm điện